Nó bị lấm lem này, nó săn góc mép. Có lẽ bây giờ là không còn nhiều nữa. Tôi có kiểm định cái điều đó bằng cách là tôi đi cơ sở và tôi đến các cái đơn vị trường học.
Nơi mà chúng tôi đã đưa tạp chí về.
thì không phải là không có người đọc nhưng mà không còn nhiều như trước
Thế thì cái vấn đề đặt ra đây là gì?
Không còn nhiều chất thì thôi.
Trước hết là cứ kiểm tra lại chính mình đã.
Tại sao lại không còn nhiều người đọc?
Có thể là do công nghệ 4.0 nó tràn vào rồi.
Công nghệ thông tin rồi giải trí nhiều, nghe nhìn lên ngôi.
Thế nhưng mà nếu mà mình hay, mình đẹp.
Thì người ta vẫn tìm đến đấy chứ.
Thế thì việc đầu tiên là chúng tôi phải xem lại cái chất lượng.
Của cái tác phẩm bài vở đăng tải.
Trong tạp chí Văn nghệ Vĩnh Phúc.
Cái điểm chung là cái sự ủng hộ.
Của Tỉnh ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Sự hỗ trợ hợp tác của các ban ngành.
Với chúng tôi thì.
Cái sự ủng hộ ấy thể hiện.
Bằng việc tạo cơ chế.
Đầu tiên là việc thực hiện nghị quyết 23 của Bộ Chính trị.
Sau đó là cái quy hoạch.
Báo chí xuất bản của tỉnh Thái Nguyên.
Chúng tôi có tham gia và có được phê duyệt.
Một cái lộ trình cho sự phát triển.
Của văn nghệ Thái Nguyên.
Vì thế trong vòng 10 năm vừa qua.
Thì chúng tôi từ một tờ báo.
Một tháng hai kỳ.
Đã trở thành tuần báo.
Cái địa phương thứ ba trong cả nước.
Sau Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hành tuần báo văn nghệ.
Cái thứ hai thì chúng tôi có.
Thuận lợi rất lớn từ phía.
Cộng tác viên.
Hội viên thì trong tỉnh.
Nhưng cộng tác viên thì trong cả nước.
Và cả cộng đồng người Việt ở nước ngoài.
Chúng tôi đã rất cố gắng để có được một cái niềm tin.
Sự trân trọng từ phía người viết.
Vì thế cho nên đội ngũ.
Cộng tác viên.
Và chúng tôi luôn luôn coi đấy là.
Linh hồn của tờ báo.
Đã giúp cho chúng tôi tạo dựng được.
Cái chất lượng cho tờ báo.
Và cái đó nó cứ lan tỏa.
Có thể nói rằng qua cái sự chia sẻ vừa rồi.
Của nhà báo Nguyễn Thị Thanh Vĩnh.
Cũng như là nhà báo Nguyễn Thúy Quỳnh.
Thì tôi với tư cách là một người quan sát.
Ở một cái diện khá rộng.
Về các tờ báo và tạp chí văn nghệ địa phương ấy.
Thì thấy rằng là tạp chí Văn nghệ Vĩnh Phúc.
Và báo Văn nghệ Thái Nguyên.
Là hai ví dụ mà nó khá là sáng.
Trong cái khối báo chí văn học nghệ thuật địa phương.
Có nhiều cái tờ mà tôi cảm giác là.
Họ ở trong tình trạng khó khăn hơn nhiều.
Mọi sự hỗ trợ khách quan.
Tương đối là khiêm tốn.
Và đặc biệt là họ khó khăn trong cái việc phát hành.
Nếu như mà không có cái sự bao tiêu.
Của lãnh đạo tỉnh ấy.
Thì họ không biết xoay trở thế nào nữa cả.
Và chính vì thế đây cũng là vấn đề.
Mà tôi thử đặt ra như là một giả thiết.
Để mong có cái câu trả lời của cả hai vị.
Bây giờ nếu như mà chúng ta đối mặt với thị trường.
Thì các vị hình dung là cái tờ báo văn nghệ của mình nó sẽ thế nào ạ?
Sẽ rất là khó khăn đấy ạ.
Thực ra thì tôi nghĩ câu trả lời này.
Đã có sẵn khi Hoài Nam hỏi rồi.
Tất cả những tờ báo mà.
Đang được hưởng cái sự hỗ trợ từ nguồn ngân sách.
Đều sẽ chung một số phận.
Nếu như đối diện với thị trường.
Không cách nào khác cả.
Anh không biết bơi thì anh phải học mà bơi thôi.
Nếu anh muốn tồn tại.
Tức là cái đối lập lúc cái thử thách lúc ấy.
Có lẽ là thử thách từ tự thân chúng ta thôi.
Không phải đến từ cơ chế nữa.
Không phải đến từ bạn đọc là nhân dân nữa.
Vì rõ ràng vẫn còn người đọc mà.
Còn người đọc nghĩa là chúng ta còn tồn tại được.
Mà phải sống thật sự.
Rõ ràng như là chúng ta đang được bao cấp như thế này.
Nghĩa là chúng ta chưa chưa được bơi hoặc là chưa biết bơi hoặc là chưa bơi thạo.
Thì khi muốn tồn tại anh bắt buộc phải học bơi và bơi thôi.
Thế còn bơi thế nào?
Thì trong cái nghĩa chữ bơi.
Thì có lẽ là đến lúc ấy mà nó phải như thế thật.
Có lẽ tôi nghĩ chúng ta phải tìm cách làm ra.
Không có cái khó khăn nào mà không có cách giải quyết.
Tôi nghĩ thế.
Tạp chí Văn nghệ Vĩnh Phúc có thể nói là một trong những tờ tạp chí văn nghệ địa phương.
Được hưởng khá nhiều thuận lợi.
Từ sự quan tâm của chính quyền sở tại.
Tạp chí có trụ sở rộng rãi, khang trang.
Lại được tỉnh dành riêng cho một đề án về phát triển.
Nâng cao chất lượng hội viên.
Qua đó nâng cao chất lượng sáng tác tác phẩm văn học nghệ thuật.
Vì thế từ tháng 7 năm 2000.
Tạp chí Văn nghệ Vĩnh Phúc đã tăng số.
Từ 2 tháng một kỳ thành mỗi tháng một kỳ.
Nhuận bút của tạp chí Văn nghệ Vĩnh Phúc.
Hiện thuộc vào loại cao hiếm thấy.
Trong mặt bằng báo chí văn nghệ nói chung.
Đây chính là một trong những yếu tố.
Khiến tạp chí có thể thu hút.
Mở rộng mạng lưới cộng tác viên của mình.
Qua đó chất lượng bài vở.
Cũng được nâng lên trông thấy.
Tuy nhiên, với một tờ tạp chí văn nghệ địa phương.
Thì vẫn còn đó không ít vấn đề.
Cần phải nhận được sự quan tâm hơn nữa.
Hội phải có kế hoạch.
Bồi dưỡng kỹ năng sáng tác.
Cho hội viên và cộng tác viên.
Là cũng phải mời.
Các văn nghệ sĩ có uy tín.
Kể cả của trung ương.
Và của tỉnh.
Để nói chuyện, trao đổi.
Cũng phải tích cực tổ chức.
Các cái buổi tọa đàm.
Để mà lắng nghe.
Ý kiến của các tác giả.
Để cải tiến nội dung.
Cái thứ hai nữa là.
Biên tập củng cố.
Và kiện toàn ban biên tập.
Bởi vì ban biên tập.
Phải là những cái.
Con người có trình độ.
Rộng và cũng có.
Kinh nghiệm về sáng tác.
Thì mới nâng cất cánh được.
Cho các tác phẩm của hội viên.
Và cái thứ ba.
Nữa, theo tôi.
Cũng phải tổ chức.
Các cuộc thi trên tạp chí.
Tổ chức cuộc thi.
Thì nó tạo ra các cú hích.
Và sự hấp dẫn.
Cho tạp chí.
Anh em tạp chí của tạp chí Văn nghệ Vĩnh Phúc.
Thì đều là các anh em trẻ.
Kinh nghiệm để làm biên tập.
Thì còn chưa nhiều.
Nhưng mà rất may mắn là được kế thừa.
Cái truyền thống của tạp chí.
Và bên cạnh đó thì được đội ngũ các.
Đó là các nhà văn, nhà thơ.
Có tên tuổi trong tỉnh giúp đỡ.
Và chia sẻ những cái khó khăn.
Vướng mắc nên là anh em cũng.
Có nhiều thuận lợi.
Tôi nghĩ rằng với những người mà đang quản lý.
Đang vận hành một tờ báo hoặc là tạp chí văn nghệ.
Như là các chị đây thì quả thực là.
Công việc là rất khó khăn.
Và nó cần cực kỳ cần thiết cái sự hỗ trợ.
Của lãnh đạo, trước hết là lãnh đạo tỉnh.
Về mặt cơ chế và về mặt các cái giải pháp cụ thể.
Trong lúc đó thì đương nhiên.
Vẫn phải nâng cao chất lượng báo chí.
Vẫn lấy cái đó như là một cái mục đích.
Mình hướng tới. Thế thì.
Trong câu chuyện mà chúng ta sẽ bàn đây.
Tức là nâng cao chất lượng báo chí thì nâng cao.
Thì sẽ nâng cao chất lượng báo chí thế nào ạ?
Tôi thấy cả hai chị đều có nói.
Tới các cái cộng tác viên.
Như là một trong những cái yếu tố rất là quan trọng.
Tham gia vào cái việc đó.
Thế nhưng chúng ta cũng biết rằng.
Với một tờ báo hoặc là tạp chí văn nghệ địa phương.
Thì nó là cơ quan ngôn luận của giới văn.
Nghệ sĩ tỉnh. Trước hết.
Của tỉnh theo tôi quan sát thì ở nhiều địa phương.
Nó có rất nhiều cái chuyện mà.
Mâu thuẫn từ nhỏ cho đến lớn.
Trong cái tác giả ở tỉnh.
Và tác giả ngoài tỉnh.
Nó có cái chuyện đấy đấy.
Và nhiều khi rất khó giải quyết.
Câu chuyện đấy có đặt ra đối với cơ quan báo chí của các chị hay không?
Và giải quyết thế nào?
Nó là vấn đề xung đột về lợi ích.
Lợi ích của người viết.
Và họ đòi hỏi.
Cái quyền lợi của họ.
Một cách rất là chính đáng thôi.
Họ quan niệm rằng là tôi là hội viên của hội.
Đây là báo của hội.
Và tôi có quyền được tham gia.
Còn hội cũng phải có trách nhiệm bồi dưỡng đào tạo.
Để chúng tôi làm sáng tác nó tốt hơn.
Và được xuất hiện trên mặt báo.
Như các cộng tác viên khác.
Thì tôi nghĩ là cái quyền lợi này hoàn toàn chính đáng.
Tuy nhiên nhìn ở góc độ người đọc.
Thì chúng tôi đặt vấn đề lợi ích của người đọc cao hơn.
Và tác phẩm có chất lượng.
Thì mình mới phục vụ được cho người đọc.
Cho nên bản thân hội viên.
Cũng phải nâng cái.
Cái trình độ của mình lên.
Và có lần tôi có nói rằng là hội viên cũng phải cạnh tranh.
Hội viên phải cạnh tranh với.
Cộng tác viên bên ngoài.
Khi mà ban biên tập đứng trước sự lựa chọn về chất lượng.
Để phục vụ độc giả.
Thì cái tác phẩm nào có chất lượng.
Tốt hơn thì chúng tôi sẽ lựa chọn.
Tạp chí của tôi thì vẫn cứ ngầm hiểu với nhau trong lòng là.
Tức là cái tỷ lệ đó là 70 cho hội viên và 30 là cho cộng tác viên.
Thế nhưng mà đặt trên bàn biên tập của chúng tôi.
hai tác phẩm viết về cùng một vấn đề
Đề. Nếu tác phẩm của cộng tác viên mà tốt hơn, tôi sẵn sàng dùng.
Tôi không dùng các tác phẩm của hội viên.
Tôi sẵn sàng đối mặt với lại hội viên khi mà.
Người ta đến để chất vấn là tại sao không dùng của tôi.
Mình phải thuyết phục cho họ hiểu tại sao không dùng.
Thế thì ở đây.
Cái quan trọng đầu tiên tôi cũng đồng quan điểm với lại chỗ chị Quỳnh.
Đó là gì? Lợi ích người đọc và cái mục tiêu.
Phục vụ nhiệm vụ chính trị, mục tiêu phục vụ.
Công chúng là mục tiêu trên hết.
Một cơ quan báo chí không phải là phục vụ hay là.
Cho bất kỳ một cá nhân nào hay là để làm.
Cái dấu ấn của một cá nhân nào đây cả. Cơ quan báo chí này.
Là của Đảng thì chúng ta phải phục vụ nhiệm vụ của Đảng, của nhà nước.
Và để phục vụ nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước.
Thì những tác phẩm nào mà đạt tiêu chí.
Đúng, trúng, hay, đẹp.
Tôi sử dụng.
Thế và với tiêu chí đấy đặt ra như thế thì rõ ràng là anh tự nhìn thấy là.
Anh chưa đạt đến mấy tiêu chí đấy thì anh phải tự nhiên là.
Phải thay đổi thôi.
Và cũng y chị Quỳnh nói chúng ta phải có sự cạnh tranh.
hội viên phải cạnh tranh với cộng tác viên
Đấy, các bác thấy không, người ta cũng đến Tam Đảo nhà mình.
Viết Tam Đảo say đắm như thế này. Thế sao các bác ở Tam Đảo mãi?
chúng cháu đưa bác lên mãi mà bác lại không biết là say đắm như thế
Tôi đang ví dụ một cái rất là cụ thể đấy ạ.
Các bác phải đồng ý đấy.
Báo với tạp chí in thì chỉ phát hành trong tỉnh thôi.
Khi tất cả lên.
Trên mạng thì nó bình đẳng.
Với tất cả những cái thông tin khác.
Đã có trên đó. Đúng như thế ạ.
Cho nên là khi chúng tôi có quan điểm là.
Văn nghệ Thái Nguyên mang.
Thái Nguyên ra đất nước.
Và ra cộng đồng người Việt trên thế giới.
Đồng thời chúng tôi mang thế giới.
Mang cộng đồng người Việt, mang tinh thần người Việt.
Mang thế giới tinh hoa thế giới về.
Về Thái Nguyên. Vì.
Những cái gì mình mang đi nó cũng phải.
Có chất lượng tương đương với những cái gì mang về.
Nếu không nó dám nói là nó có kém.
Thì cũng không kém nhiều quá.
Còn cái mình mang về nó rất là.
Chất lượng, rất là giá trị.
Không lẽ để có cái sự chênh lệch.
Nó không đáng có.
Và như thế thì cái cộng đồng sáng tác.
Nghiên cứu phê bình của Thái Nguyên.
Cũng phải nâng lên, cũng phải nâng lên.
Các vấn đề đặt ra nó không chỉ mang phạm vi địa phương.
Mà nó phải mang cái.
Phổ quát hơn, tức là.
Hành động địa phương.
Tư duy toàn cầu.
Chúng tôi thì có thêm một cái cách nữa thế này ạ.
Tức là để mà làm.
Cho nó nổi bật cái tiêu chí đây là Vĩnh Phúc.
Không phải là chỗ khác nữa.
Dù tôi sử dụng bài của cộng tác viên.
Thì những cái mảng miếng của tôi nó phải đặc trưng với Phúc.
Ví dụ như là văn nghệ dân gian là phải đặc trưng Vĩnh Phúc.
Chuyện ngắn anh có thể viết ở Tây, ở Tàu, ở đâu đó.
nhưng mà riêng mảng văn nghệ dân gian đấy là đặc trưng vĩnh phúc
Nó phải giới thiệu văn hóa, văn hiến, văn minh của Vĩnh Phúc.
Đến với cộng đồng người Vĩnh Phúc là.
một trong những điểm người ta đánh giá là cái nôi của người việt cổ
Là cái điểm đầu của châu thổ Bắc Bộ.
Là điểm đầu xuất phát của văn minh sông Hồng.
cho nên tất cả những cái đó chúng ta phải mang đến với cộng đồng xung quanh
Khách hàng tiềm năng của tôi vẫn còn.
Tôi nghĩ vậy.
Người biết đọc.
Người thích văn nghệ Thái Nguyên, thích đọc báo văn nghệ.
Trong cả triệu ba dân Thái Nguyên.
Không phải chỉ có bằng đấy.
Chỉ có điều là chúng tôi còn chưa làm được.
Cái việc tìm đến họ.
Đưa báo đến tận tay họ.
Thực hiện cái dịch vụ tốt nhất cho họ.
Tôi nghĩ vậy.
Chúng tôi có hợp tác rất là tốt với bưu điện.
Thế nhưng mà bưu điện thì họ chỉ mang đến.
Vì cái khó khăn.
Về cái nguồn nhân lực của ngành bưu điện ấy.
Cho nên là họ chỉ mang được đến những cái đầu mối lớn thôi.
Ví dụ như báo mang về xã.
Thế còn từ xã đến xóm.
Đến cái người đọc ấy.
Người được có tiêu chuẩn nhận báo ấy thì là mỗi nơi.
Cách làm khác nhau.
Thế và tình trạng khá phổ biến là.
Báo vẫn nằm ở ủy ban. Đấy, trong.
Có cả tờ văn nghệ của chúng tôi.
Lẫn những tờ báo Đảng.
Những tạp chí mà được cấp phát.
Đúng đối tượng ấy.
Thì cái đó nó là câu chuyện rất là lớn.
Không phải chỉ riêng người làm báo văn nghệ.
Nhưng mà tôi cũng nghĩ là.
Mỗi ngành cũng nên cải thiện.
Mới đây chúng tôi có viết một bài.
Về chuyện tình trạng phát báo không đến nơi đến chốn ấy.
Thì trong đấy cũng có cái tờ báo của mình.
Cũng thấy là tiếc.
Nhưng trở lại vấn đề là tôi thấy là.
Chúng tôi còn nhiều khách hàng tiềm năng.
Và một lúc nào đó người ta trở lại với văn hóa đọc.
Một cách nghiêm túc.
Thay vì lướt smartphone.
Thì báo chí vẫn có những chỗ đứng nhất định.
Trong đời sống.
Có nhiều người bạn của tôi.
Thì khi mà tôi hỏi về vấn đề báo chí văn nghệ ở địa phương ấy.
Thì họ chỉ ngay là cái tờ Văn nghệ Thái Nguyên ấy.
Tôi không dám so sánh với.
Sông Hương hay là Cửa Việt của một thời.
thế nhưng mà hình như bây giờ nó cũng là một trong những địa chỉ
Được tin cậy. Thế thì chị có nghĩ tới cái.
Việc, ở đây là câu hỏi riêng, chị có nghĩ tới việc.
Là không chỉ phát hành trong tỉnh không ạ?
Thực ra là tôi luôn nghĩ đến chuyện đó.
Cái vướng mắc của tôi là chính là hệ thống.
Phát hành ấy, làm dịch vụ phát hành cho tôi ấy.
Đã đặt vấn đề với lại bưu điện là.
Làm nào để phát hành theo địa chỉ đến cả nước.
Thế nhưng mà tôi hình như họ lúng túng thế nào đấy.
Mà cuối cùng thì tôi cũng lúng túng nốt.
Nhưng tôi rất muốn gửi cái tờ báo in ấy.
Nó rất là đẹp.
Nó là cái công sức, sự trau chuốt của chúng tôi.
Vì cái đọc trên bản in.
Nó khác với lại trên mạng chứ.
chắc chắn là văn hóa đọc hay là đọc trên giấy
Đấy cũng là cái khoảng trống mà chúng tôi cần phải lấp đầy.
Vấn đề đặt ra đối với.
Tạp chí Văn nghệ Vĩnh Phúc thế nào?
Vâng ạ, cũng là một thử thách ạ. Chúng tôi từng đã.
tôi nhớ là cách đây trước khi tôi về công tác ở bên này
Thì các anh lãnh đạo khóa trước đã từng có cả một cái đề án.
Là đưa tạp chí văn nghệ về với vùng sâu vùng xa.
Vùng nông thôn miền núi.
Thế nhưng mà từ đến nay thì cái cách để mà làm thế nào.
Cho nó cụ thể hơn thì tôi chưa thấy có.
Thế thì trong cái quá trình mà trong mấy năm gần đây.
Thì chúng tôi đã xây dựng được đề án lớn là đề án kia.
Và được rất may mắn là tỉnh đã thấu hiểu.
Cái quan trọng, nhìn thấy cái tầm quan trọng.
Văn hóa văn nghệ và cũng nhìn thấy cái vai trò.
của cái hoạt động này cho nên là cũng đã đồng ý
Thông qua đề án cách đây được một năm rồi.
Và từng bước một chúng ta làm thì tôi vừa mới chia sẻ với các quý vị đấy ạ.
Thứ nhất là tạp chí văn nghệ.
Lại trở lại đúng là một tạp chí một tháng một kỳ.
Chứ không trước đây cách bức quá.
Cái thứ hai là.
Trở lại một tháng một kỳ rồi thì nhuận bút.
Cách kêu gọi để làm sao có được tác giả đúng nghĩa.
Kể cả hội viên, kể cộng tác viên.
là cái văn thứ hai và cái văn thứ ba bây giờ chúng tôi đang hướng tới
Như chị Quỳnh vừa nói và biên tập viên Hoài Nam.
Cũng đặt vấn đề cho báo chí giấy ngày nay.
Làm thế nào tồn tại trong thời đại mà ngày hôm qua.
Truyền hình Việt Nam đưa tin là có cả MC dẫn chương trình.
Là người máy đấy. Lo quá đấy chứ ạ.
Hay giờ tới đây chúng ta những người dẫn trình.
người nói chuyện nó sẽ không còn là chúng ta đây nữa
Chúng ta lại là người khác. Thế thì đấy.
Báo chí đang đối mặt với cái đấy cơ mà, không cứ là báo giấy đâu.
nếu như thế thì không cứ là báo giấy của tôi đâu
Mà còn nhiều cơ quan báo chí khác nữa. Thế thì đấy.
Tôi lại muốn quay lại vẫn cái đề tài tôi vẫn tâm đắc.
Ngay cả đề án tốt nghiệp của tôi cũng có nói vấn đề này.
Đó là phát hành làm sao để cho báo.
Cái sách cần đọc ấy phải đúng với người muốn đọc.
Chứ không phải là để đấy cho nó đẹp.
Vâng, thưa hai vị khách mời của.
Chương trình Góc nhìn văn hóa.
Có thể nói rằng qua cuộc trao đổi hôm nay.
Cũng như là với những chia sẻ.
Rất là thật lòng và.
Rất nhiều thông tin của các vị ấy thì cho thấy rằng là.
Quả thực là trong thời gian vừa qua thì.
Các báo và tạp chí văn nghệ địa phương.
Đã hoạt động và đã có những đóng góp rất lớn.
Trong cái đóng góp.
Và đời sống tinh thần của nhân dân địa phương.
Rõ ràng là rất nhiều khó khăn đang đặt ra.
Và cần phải vượt qua.
Chúng tôi ghi nhận là có cái sự.
Mang rất nhiều ý nghĩa tích cực.
Của lãnh đạo các tỉnh đối với.
Cái mảng báo chí văn nghệ địa phương.
Tuy nhiên bên cạnh đấy thì rõ ràng.
Các báo cũng còn có.
Có rất nhiều cái khó khăn mà cần.
Vượt, ví dụ như là về thị trường.
Ví dụ như phát hành.
Công tác bạn đọc hay là phát triển lực lượng.
Cộng tác viên rồi thì cái mối quan hệ.
Giữa các tác giả ở trong.
Và ngoài địa phương.
Và hàng loạt vấn đề như vậy đặt ra.
Thì tôi nghĩ rằng trong công việc trước mắt ấy,
Thì chắc chắn là nó cũng không phải là.
Nhiệm vụ mà nó dễ giải quyết. Chúng tôi hy vọng rằng.
Chương trình này qua những ý kiến.
Đóng góp của các vị thì có ý nghĩa.
Như là một trong những tiếng nói tham khảo.
Mà những người quan tâm, những người có trách nhiệm.
Có thể lắng nghe.
Và làm tiếp tục.
Được một điều gì đó tốt.
Cho sự phát triển trong tương lai.
Của các báo và tạp chí văn nghệ địa phương.
Một lần nữa.
Thì rất cảm ơn các vị đã tham gia và chia sẻ.
vấn đề của mình trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay